Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 9 giờ sáng.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm.
Bị cáo về tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ 24 bánh heroin.
Xảy ra trên địa bàn huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 4 năm 2023, tại đường quốc lộ 4A.
Thuộc xóm Bản Xà, xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, lực lượng công an tỉnh Cao Bằng bắt quả tang Hoàng Văn Bưu.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ một bánh heroin.
Khai thác nhanh đối tượng thu giữ 9 bánh heroin ở hang đá trong rừng thuộc xóm Bản Xà.
Mở rộng điều tra, tiếp tục phát hiện thu giữ thêm 14 bánh heroin.
Được La Văn Trung giấu ở khe núi trong rừng.
Trung khai nhận 24 bánh ma túy là của Đào Văn Hồng giao cho Trung để bán.
Về phần Hoàng Thị Quỳnh, vợ của Trung và là em gái của Bưu.
Biết La Văn Trung mua bán trái phép chất ma túy.
Nhưng vẫn giúp Trung mang 10 bánh heroin cho Hoàng Văn Bưu.
Đi cất giấu để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng khi tiến hành kiểm tra.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt tử hình đối với Đào Văn Hồng, La Văn Trung, Lý Văn Hồng, Hoàng Thị Quỳnh.
Tuyên phạt Hoàng Văn Biêu tù trung thân.
Vào chiều ngày 15 tháng 5, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phần thẩm vấn 11 bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến sai phạm.
Xảy ra tại công ty Việt Á, một số bộ ngành.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế thừa nhận hành vi.
Bên cạnh đó, nêu nhiều tình tiết giảm nhẹ, đặc biệt là việc cấp sơ thẩm.
Đã xem xét việc bị cáo có nhiều thành tích trong công tác.
Trước phiên tòa phúc thẩm diễn ra, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế đã vận động gia đình.
Nộp thêm 1 tỷ đồng khắc phục hậu quả của vụ án.
Trong khi đó, khai báo tại phiên tòa, Phan Quốc Việt là tổng giám đốc công ty Việt Á.
Cũng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bị cáo Việt mong hội đồng xét xử xem xét bối cảnh mà bị cáo thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ án, công ty Việt Á kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm.
Không tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Số tiền được xác định là hưởng lợi bất chính từ việc bán test xét nghiệm.
Cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án này.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Minh Thuận.
Trú tại tỉnh Đồng Nai vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ công an, Thuận là đối tượng không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Thuận đến một khu nhà trọ ở xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Thuê phòng để ở. Tại đây, Thuận làm quen và mượn chiếc xe máy trị giá 30 triệu đồng.
Của anh Huỳnh Hoàng Tiến, chú tại tỉnh Tiền Giang, rồi đưa cho đối tượng Nguyễn Thanh Hưng.
Chú tại huyện Xuân Lộc, hiện đã bỏ trốn, cầm được 8 triệu đồng.
Rồi cả hai đã nhanh chân tẩu thoát, nhưng Thuận bị cơ quan công an bắt lại ngay sau đó.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Sẽ đưa ra xét xử sơ thẩm đối với hai bị cáo là Lê Dương, 33 tuổi.
Là phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi và Hoàng Văn Tính, 38 tuổi.
Tài xế lái xe khách gây tai nạn trong vụ tai nạn giao thông của nhà xe Thành Bưởi.
Làm 5 người chết. Bị cáo Lê Dương bị đưa ra xét xử về tội điều động người không đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ. Và Hoàng Văn Tính bị xét xử về tội.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, Tính là tài xế hợp đồng lao động với công ty Thành Bưởi, trụ sở.
Tại đường Lê Hồng Phong, phường 4, quận 5, tp hcm do ông Lê Đức Thành làm giám đốc.
Vào đêm ngày 30 tháng 9 năm 2023, Tính lái xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Đến khoảng 2 giờ 25 phút sáng cùng ngày, khi xe đang đi trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Phú Vinh.
Huyện Định Quán, do không giữ được khoảng cách an toàn nên xe khách này.
Do Tính lái đã tông vào đuôi xe tải chạy phía trước. Sau va chạm thì Tính đã đánh lái.
Sang bên trái qua phần đường ngược lại và tông vào xe khách 16 chỗ do anh Nguyễn Văn Cảnh.
Trú tại tỉnh Bình Thuận điều khiển đang chở khách trên xe. Cú tông mạnh làm tài xế Cảnh.
Và 4 người chết, 4 người bị thương đều trên xe khách.